Xin chào quý vị và các bạn.
Hoạt động của vùng áp thấp nóng phía Tây vẫn là nguyên nhân chính duy trì nắng nóng ở các tỉnh miền Bắc nước ta.
Và có thể kéo dài đến ngày 28 tháng 7.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai và ngày kia ở khu vực Đông Bắc Bộ.
giao động ở ngưỡng 34 ba mươi bảy độ, có nơi cao hơn.
Từ khoảng ngày 29 trở đi, vùng hội tụ gió trên cao thiết lập trở lại gây mưa rông.
Vì thế nắng nóng sẽ giảm dần, nhiệt độ cao nhất là 32 ba mươi năm độ.
Phía Tây Bắc Bộ sẽ có nắng nóng đến nắng nóng gai gắt trong ngày mai.
Với nhiệt độ cao nhất là 34 ba mươi bảy độ, sau đó sẽ giảm dần và tạm kết thúc trong ngày 29 khi mưa rông xuất hiện.
Nhiệt độ cao nhất sẽ giảm về mức 31 ba mươi bốn độ.
Quý vị nên đề phòng lốc sét và gió giật mạnh trong cơn dông.
Nắng nóng và nắng nóng gay gắt duy trì dọc theo các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Trong vài ba ngày tới.
Nguy cơ cao xảy ra cháy nổ, hỏa hoạn ở khu vực dân cư và cháy rừng.
Nhiệt độ cao nhất ở khu vực này trong ngày mai sẽ giao động từ 34 đến 37 độ.
Có nơi cao hơn và sẽ tăng thêm 1 độ trong 2 ngày sau.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận có nắng nóng gay gắt ở phần phía bắc khu vực.
Với nhiệt độ cao nhất đạt 37 độ, có nơi cao hơn.
Còn các tỉnh từ Khánh Hòa trở xuống đến Bình Thuận trời có mức nắng vừa phải.
Với nhiệt độ cao nhất trong ngày không vượt quá ngưỡng 35 độ, mưa rông cục bộ vào chiều tối.
Khu vực Tây Nguyên trong 3 ngày tới.
Có gió mùa Tây Nam cường độ trung bình nên chủ yếu gây ra mưa rào và dông diện rải rác.
Tập trung vào chiều tối và tối.
Trong cơn rông cần đề phòng lốc xét và gió giật mạnh.
Vào ban ngày mưa giảm và xen kẽ có nắng gián đoạn.
Nhiệt độ cao nhất trong 2 ngày tới từ 30 đến 33 độ, sau đó tăng 1 độ trong ngày 29.
Nam Bộ từ nay đến ngày 29 có nắng gián đoạn vào ban ngày, chiều tối có mưa rông rải rác.
Trong mưa rông cần đề phòng lốc xét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất ngày 27, 28 là 31.
Đến 34 độ và tăng 1 độ trong ngày 29.